Phố Hồ Chí Minh đang tiến hành lập hồ sơ xử lý hàng chục người sử dụng ma túy trong quán bar 369 trên địa bàn. Khoảng 0 giờ ngày 24 tháng 12, Công an quận 7 bất ngờ ập vào kiểm tra quán bar 396 trên đường Lê Văn Lương và phát hiện hàng trăm người đang quay cuồng trong tiếng nhạc và cực lớn.
Qua sàng lọc, cơ quan công an đã mời 86 nam nữ thanh niên có biểu hiện phê ma túy và không có giấy tờ tùy thân.
Về trụ sở để làm việc. Kiểm tra nhanh, công an phát hiện 62 đối tượng dương tính với ma túy.
Hiện công an quận 7 đang hoàn tất hồ sơ để xử lý chủ quán bar và các đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy theo quy định của pháp luật.
Công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu vừa triệt xóa một điểm đá gà ăn tiền trên địa bàn xã Tân Thạnh, thị xã Giá Rai.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân vào lúc 14 h ngày 22 tháng 12.
Lực lượng công an thị xã Giá Rai tiến hành bắt quả tang 6 đối tượng đang tổ chức đá gà ăn tiền.
Tại khu đất chống thuộc địa bàn xã Tân Thạnh, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã tạm giữ 10 con gà đá, 5 điện thoại di động, số tiền trên 20.000 đồng, số tiền trên 20 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Không phải là chủ nợ, không liên quan đến bị hại, thế nhưng hai đối tượng trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Đã dùng nhiều cách để dàn mặt đe dọa khiến các bị hại lo sợ và đưa cho chúng số tiền hàng trăm triệu đồng.
Tòa nhân dân quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử các đối tượng trên về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Các bị cáo gồm Nguyễn Mạnh Cường, Nguyễn Trọng Huy cùng trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Theo báo cáo, từ đầu tháng 8 năm 2017, anh Huỳnh Nguyễn Bảo Long có nợ của anh Nguyễn Thanh Vũ hơn 200 triệu đồng.
Mà chưa thấy trả nên hai bị cáo Cường và Huy đứng ra đòi nợ thay anh Vũ.
Không đòi được tiền, hai bị cáo Cường và Huy chuyển sang uy hiếp, nhắn tin đe dọa, dùng chất bẩn tạt vào nhà của vợ chồng anh trai của anh Long.
Mặc dù đều có việc làm ổn định, thế nhưng những bị cáo đã hành xử mang tính chất côn đồ.
Và buộc những người không hề liên quan đến món nợ phải đưa cho mình số tiền hơn 100 triệu đồng.
Căn cứ vào lời khai của các bị cáo và kết luận điều tra, Tòa nhân dân quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Tuyên phạt bị cáo Nguyễn Mạnh Cường 5 năm tù giam, bị cáo Nguyễn Trọng Huy 7 năm tù về tội cưỡng đoạt tài sản.
Thưa quý vị và các bạn, đêm Noel đã trôi qua với một không khí ấm áp và an lành trên mọi miền Tổ quốc.
Đóng góp cho một mùa Giáng sinh an toàn phải kể đến sự thầm lặng của những chiến sĩ công an nhân dân.
Và cùng cảm nhận không khí đêm Giáng sinh và công tác đảm bảo an ninh trật tự của lực lượng công an qua tổng hợp sau của phóng viên chúng tôi.
Nhà thờ lớn là địa điểm thu hút đông đảo người dân thủ đô trong đêm Giáng sinh.
Thời tiết tối qua không quá lạnh, khá lý tưởng cho mọi người diện những bộ cánh đẹp mà vẫn không mất đi không khí của đêm Noel.
Ngoài những nơi đặc trưng như các nhà thờ, phố đi bộ Hồ Gươm, thì tại các trung tâm thương mại, không khí Giáng sinh cũng hết sức rộn ràng.
Để người dân có một đêm Giáng sinh an lành, lực lượng công an đã triển khai công tác đảm bảo an ninh trật tự từ rất sớm.
Rất nhiều phương án, đã có những tiếp xúc gặp gỡ với các lãnh đạo.
Của nhà thờ, sau đó là tìm hiểu về những quá trình chuẩn bị của họ, những chương trình mà họ sẽ hướng tới Noel của ngày hôm nay.
Sau đó thì cũng đã tham mưu với cả ban chỉ huy công an quận, tham mưu với đảng chính quyền phường lên kế hoạch nhằm đảm bảo tốt.
Phục vụ tuyệt đối an toàn cho cái đêm Noel, cho người dân vui chơi và có một đêm thật vui và ý nghĩa.
Tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, năm nay mặc dù thời tiết có mưa nhỏ.
nhưng người dân vẫn tập trung đón Giáng sinh tương đối đông ở một số địa danh.
Như khu vực nhà thờ núi, quảng trường mùng 2 tháng 4, các điểm vui chơi giải trí.
Để đảm bảo tốt an ninh trật tự, góp phần phục vụ nhân dân và đồng bào theo Thiên Chúa giáo có một đêm Giáng sinh an lành hạnh phúc.
Lực lượng công an tỉnh Khánh Hòa đã triển khai nhiều phương án.
Tăng cường các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông trên địa bàn thành phố biển Nha Trang.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã lập chốt phân luồng giao thông, chống ùn tắc và đua xe trái phép.
Thành lập nhiều tổ tuần tra lưu động kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm những hành vi vi phạm liên quan đến lỗi dừng đỗ phương tiện trái phép.
Vi phạm nồng độ cồn, lạng lách đánh võng, chạy quá tốc độ, trở quá số người quy định.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, đêm Giáng sinh được giới trẻ thành phố háo hức đón chờ như ngày hội của tình bạn, tình yêu và những cảm xúc tốt đẹp của con người.
Nhiều hoạt động văn hóa vui chơi được tổ chức trên địa bàn thành phố, thu hút đông đảo người dân tham gia, nhất là các bạn thanh thiếu niên.
Các địa điểm thu hút đông đảo người dân là khu phố đi bộ Nguyễn Huệ, chợ Bến Thành, các trung tâm thương mại lớn và đặc biệt là phố Tây Bùi Viện tại quận Nhất.
Giáng sinh ở Việt Nam rất nhộn nhịp và không khí rất sôi nổi.
Người dân đổ ra đường rất đông, khác với đất nước của tôi, do thời tiết quá lạnh nên mọi người chỉ quây quần trong nhà, không xuống phố đông như người Việt Nam.
Đây cũng là điểm khác biệt thú vị giữa Việt Nam và các nước khác.
Nhìn chung, tình hình an ninh trật tự tại các địa phương trong cả nước.
Và đêm Giáng sinh đã được đảm bảo.
Với sự đóng góp thầm lặng của lực lượng công an, đêm Giáng sinh trên mọi miền đã diễn ra an toàn và ấm áp.
Mang lại cho người dân Công giáo nói riêng và nhân dân cả nước nói chung một mùa Giáng sinh an lành, hạnh phúc.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, vào mỗi mùa Giáng sinh, bên cạnh niềm vui cùng với gia đình, người thân vui chơi tại các địa điểm.
Thì chúng ta cũng dành cho nhau những món quà hay chỉ đơn giản là những tấm thiệp kèm những lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Và với các bạn nhỏ thì Giáng sinh được các em chào đón rất hào hứng với rất nhiều những cái mong ước.
Với những lá thư gửi tới ông già Noel, mong muốn sẽ được tặng quà gì?
Và ngay sau đây xin mời quý vị hãy cùng đến với những lá thư ngộ nghĩnh của các em nhỏ gửi tới ông già Noel.
Hai chị em Thùy Dương và Minh Khuê ở Hà Nội vô cùng háo hức.
Hai em không chỉ được mong gặp và thổ lộ những điều ước bấy lâu nay với ông già Noel.
Mà đây còn là dịp các em muốn nhận được món quà theo ước nguyện của mình.
Vì thế, hai em đã viết một tâm thư gửi ông già Noel.
Xin ông già Noel cho con bỏ luôn tính lười biếng và cho con chăm chỉ học hơn, cho con biết vâng lời ông bà cha mẹ của mình.
Đặc biệt xin ông già Noel.
Ban cho những người nghèo khó có cơm ăn, áo mặc trong mùa đông giá rét này.
Lúc con viết lá thư thì con cảm thấy rất là hồi hộp.
Không biết ông già Noel có nhận được lá thư này của con không ạ?
Con mong muốn lá thư này sẽ đến tay của ông già Noel và con mong muốn đêm Giáng sinh con sẽ có một đêm Giáng sinh thật là vui vẻ và ấm áp.
Các cháu nó lại có những cái suy nghĩ rất là nhân văn, rất là đẹp.
Như những lời các cháu nó đã viết trong thư để gửi ông già Noel.
Tôi nghĩ là cái điều này rất là tốt để khích lệ cho các cháu nó có những cái suy nghĩ thật là lành mạnh qua những bức thư gửi cho ông già Noel.
Không riêng gì với hai chị em Thùy Dương và Minh Khuê mà có lẽ còn có rất nhiều bạn nhỏ khác cũng đều có những mong ước của riêng mình trong đêm Giáng sinh.
Bạn Lê Tuấn Long, lớp 4A1 trường Hà Nội Academy có viết.
Ông đã cho cháu một ước mơ, cháu đã suy nghĩ rất lâu rồi mới nghĩ ra.
Cháu có điều ước về gia đình và bạn bè.
Cháu ước là cháu cũng như bạn bè của cháu sẽ chăm ngoan, học giỏi và nghe lời thầy cô và bố mẹ.
Bạn Vũ Lê Thủy Tiên học lớp 2A1 trường Hà Nội Academy.
Mong rằng ông sẽ tặng cho bạn Quỳnh Chi một món quà.
Đó là ông hãy giúp bạn ấy đỡ bệnh hen.
Hay bạn Lê Hiền Trúc Ân có viết rằng ông phải vượt qua mùa đông lạnh giá để đi phân phát quà mà không đòi hỏi gì.
Vì vậy năm nay cháu chỉ muốn giúp ông phân phát quà.
Bên cạnh những mong ước vô cùng giản dị thì các bạn nhỏ cũng đã cùng nhau tạo ra những hộp quà.
Những tấm thiệp nhỏ xinh để đi gửi tặng bạn bè, người thân.
Và các em cũng muốn nhắn gửi những điều tốt đẹp nhất tới những người đã luôn bên các em.
Thế thì con làm tấm thiệp này là để tặng ai?
Như là ông già Noel ạ.
Con sẽ kèm theo tâm thư như thế nào, có thể chia sẻ với cô được không?
Cô là sẽ nói viết ở là.
Em sẽ ngoan ngoãn nghe lời bố mẹ để bố mẹ và ông già Noel vui.
Thông qua những tấm thiệp thì các bạn cũng hứa là sẽ cố gắng chăm chỉ học hành hơn, chăm ngoan hơn.
Để nhận được cái món quà.
Mà các bạn ấy mong muốn từ ông già Noel và cũng là nguồn động viên khích lệ cho những năm sau nữa.
Và cứ đến mùa Noel thì là các bạn lại háo hức chờ đợi như thế ạ.
Có thể thấy, trong tâm trí không ít bạn nhỏ, hình ảnh ông già Noel là có thật.
Được ông già Noel tặng quà trong dịp Giáng sinh, nó giống như một điều kỳ diệu.
Và quan trọng hơn là mỗi một mùa Giáng sinh, các em đều có thể nói lên những mong muốn.
Nhất là sự đồng cảm, sẻ chia với các bạn nhỏ khác có hoàn cảnh khó khăn.
Đêm Giáng sinh đã cận kề, hy vọng mọi sự an lành sẽ đến với các em.
Mong cho các em được ngủ tròn giấc và những điều ước nhỏ nhoi đó trở thành sự thật.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi điểm qua một số tin tức nổi bật.
Đăng tải trên các số báo ra ngày hôm nay.

quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình an ninh ngày mới của truyền hình công an nhân dân

Thay mặt cho Ban Bí thư Trung ương Đảng ký ban hành chỉ thị số 16 CTTVK về việc tổ chức Tết năm 2019.
Một trong những nội dung đáng chú ý trong chỉ thị này là nghiêm cấm việc biếu tặng quà Tết cho lãnh đạo cấp trên.
Thông tin được đăng tải trên báo Lao động.
Chỉ thị nêu rõ nhà nước, các cơ quan ban ngành đoàn thể trung ương không tổ chức đi thăm chúc Tết lãnh đạo.
Các địa phương không chúc.
Tết cấp trên và trung ương, nghiêm cấm việc biếu tặng quà Tết cho lãnh đạo cấp trên.
Cấp trên tranh thủ cấp dưới với mọi hình thức, nghiêm cấm sử dụng ngân sách, phương tiện, tài sản công.
Vào các hoạt động mang tính cá nhân trong dịp Tết, lễ hội.
Để đáp ứng nhu cầu của nhân dân vui xuân đón Tết, các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tổ chức bắn pháo hoa.
Trong dịp Tết Nguyên đán phù hợp với điều kiện, khả năng của địa phương, với tinh thần tiết kiệm.
Và tuyệt đối an toàn và không được sử dụng ngân sách nhà nước.
Báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày đầu tuần thì cũng đăng tải bài viết với tiêu đề.
Khách hàng mất tiền trong tài khoản, ngân hàng không thể thờ ơ.
Đề cập đến các trường hợp khách hàng bỗng dưng mất tiền trong tài khoản ngân hàng chưa có dấu hiệu giảm.
Thực tế, công việc bảo mật đang được các ngân hàng đặc biệt quan tâm.
Tuy nhiên, rủi ro vẫn xảy ra do hacker tấn công ngày càng nhiều.
Các đối tượng vẫn có cách vượt qua một khi muốn chiếm đoạt tiền.
Nhiều ngân hàng lựa chọn cách an toàn hơn khi liên tục gửi đến khách hàng những cảnh báo.
Thời gian qua, dư luận xôn xao với thông tin hạn chế thời gian hoạt động của ATM từ 6 đến 21 giờ.
Hoặc từ 7 đến 22 giờ hàng ngày thay vì 24 trên 24 giờ và 7 trên 7 ngày trong tuần như quy định của Ngân hàng Nhà nước.
Báo Công an Nhân dân đăng tải bài viết với tiêu đề gia tăng tình trạng ngộ độc rượu dịp cuối năm.
Đề cập đến diễn biến phức tạp của tình trạng sử dụng rượu bia dẫn tới ngộ độc dịp cuối năm.
Các bác sĩ khuyến cáo ngộ độc các loại rượu thông thường đã gây hại, ngộ độc rượu methanol lại càng nguy hiểm hơn.
Người bệnh sẽ gặp các di chứng về mắt, tổn thương não, thậm chí còn tử vong nếu không được cấp cứu kịp thời.
Người dân nên hạn chế uống rượu bia và tuyệt đối không uống các loại rượu mập mờ về nguồn gốc xuất xứ.
Khi phát hiện người say bất tỉnh, hôn mê, thở yếu cần đưa ngay đến các cơ sở y tế gần nhất để cấp cứu.
Trong phần tiếp theo của chương trình, các hãng hàng không khuyến nghị hành khách cập nhật thông tin khi đến vùng ảnh hưởng của cơn bão số.
Để khai thác dự án vào cuối năm sau.
Sau đây là một số tin tức giao thông đáng chú ý.
Triển khai công điện ngày 23 tháng 12 của Thủ tướng Chính phủ về chủ động đối phó với bão số 16.
Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành công điện khẩn yêu cầu các đơn vị và địa phương triển khai ngay.
Chủ động các công tác đối phó với bão. Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Đài Thông tin Duyên Hải theo dõi chặt diễn biến của bão, thường xuyên cập nhật, xử lý ngay thông tin.
bộ giao thông vận tải yêu cầu
Tàu vận tải phải di chuyển đến các khu neo đậu an toàn, hướng dẫn tàu thuyền, phương tiện vận tải thủy vào khu neo đậu an toàn trong luồng lạch. Tổng cục Đường bộ Việt Nam chỉ đạo các đơn vị lên kế hoạch phân luồng, phân tuyến khi có ách tắc giao thông.
Đảm bảo giao thông các quốc lộ.
Cục Hàng không Việt Nam chủ động phòng, chống, ra soát, thống kê các trang thiết bị.
Đảm bảo công tác bay an toàn, hạn chế thiệt hại do bão gây ra.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, Cục Đường sắt Việt Nam thực hiện nghiêm ngặt chế độ tuần tra.
Chốt gác các công trình, vị trí sung yếu, khu vực trọng điểm.
Theo dự báo thì cơn bão số 16 sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Các hãng hàng không khuyến nghị hành khách đang có kế hoạch đến và đi từ các sân bay trong thời gian này.
Nên thường xuyên theo dõi, cập nhật tình hình thời tiết và thông tin của hãng nhằm chủ động lịch đi lại.
Chiều qua ngày 24 tháng 12, đại diện các hãng hàng không Vietnam Airlines, Jetstar Pacific và Vasco.
Thông báo khuyến nghị khách hàng đang có kế hoạch đến và đi từ các sân bay Tân Sơn Nhất, Phú Quốc, Cần Thơ.
Kiên Lương, Đà Lạt, Cam Ranh, Khánh Hòa, đặc biệt là ba sân bay Côn Sơn, Côn Đảo, Rạch Giá, Kiên Giang, Cà Mau thường xuyên.
Theo dõi, cập nhật tình hình thời tiết và thông tin của hãng nhằm chủ động lịch đi lại.
Việc điều chỉnh kế hoạch khai thác của các hãng sẽ được cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Để theo dõi và cập nhật thông tin chi tiết, hành khách vui lòng truy cập thường xuyên vào website www.vietnamairlines.com.
Trang Facebook chính thức www.facebook.com Vietnam Airlines, liên hệ các phòng vé trên toàn quốc.
Hoặc tổng đài chăm sóc khách hàng 1900 1100 Vietnam Airlines, 1900 1550.
Jetstar Pacific và 028 383 30 330 của Vasco.
Thông tin về các vụ tai nạn giao thông vừa xảy ra tại các địa phương sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Tại xã An Ngãi Trung, huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre vừa xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa hai xe mô tô.
Khiến anh Trần Văn Trọng tử vong tại chỗ và ba người bị thương nặng.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do lái xe mô tô.
Phạm Ngọc Trí điều khiển xe đi không đúng phần đường quy định và chạm vào xe do anh Trọng điều khiển.
Cơ quan chức năng tạm giữ hai phương tiện xử lý theo quy định của pháp luật.
Sáng ngày 24 tháng 12, chị Nguyễn Thị Quỳnh điều khiển xe máy chở theo chị Nguyễn Thị Vân và một bé gái.
Khi còn cách trạm thu phí Bình Thắng, phường Bình Thắng, thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương khoảng 50 mét thì bị xe ben tông trúng.
Vụ va chạm khiến chị Vân tử vong tại chỗ, hai người còn lại bị thương.
cũng trong ngày hai mươi bốn tháng mười hai
Tại km 4+500 quốc lộ 2, đoạn thành phố Tuyên Quang đã xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa hai xe ô tô khiến 3 người bị thương nặng.
Vụ tai nạn đã khiến ùn tắc giao thông kéo dài.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, các cơ quan chức năng tỉnh Tuyên Quang đã có mặt tại hiện trường điều tiết phân luồng các phương tiện giao thông.
Đại diện Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu tổng thầu EPC Trung Quốc cam kết tuân thủ tiến độ điều chỉnh mới.
Phía tổng thầu vừa xin lùi tiến độ đến cuối năm sau vì thiếu vốn, chậm 11 tháng so với kế hoạch.
Đại diện Bộ Giao thông Vận tải cho biết sẽ làm việc trực tiếp với Đại sứ quán Trung Quốc.
Và các bên có liên quan để đẩy nhanh việc giải ngân nguồn vốn bổ sung cho dự án.
Bộ yêu cầu tổng thầu dự án phải bố trí cán bộ có năng lực, kinh nghiệm đảm nhận vai trò giám sát.
Lập lại tiến độ tổng thể và chi tiết từng hạng mục và đặt mốc thời gian cụ thể.
Quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Trong đó nguồn vốn trung ương trên 570 tỷ đồng, còn lại là kinh phí từ địa phương.
Vâng, con số giao thông vừa rồi thì cũng kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại